Một đường dây ma túy lớn từ Lào về Việt Nam và Nghệ An đã đưa ra các tỉnh phía Nam tiêu thụ vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt phá, bắt giữ 3 đối tượng, thu 8 kg ma túy đá.
Vào sáng 26 tháng 7, lực lượng công an đã bắt giữ Mai Đình Phước, chú tỉnh Nghệ An, khi đối tượng này đang vận chuyển trái phép 8 kg ma túy đá trên xe khách giường nằm mang biển kiểm soát 37B1.
Từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 8, người đi đường không tuân thủ tín hiệu đèn giao thông, đi sai làn đường, đi xe trên vỉa hè, không đội mũ bảo hiểm hoặc cài quai sai cách, sử dụng điện thoại hoặc tai nghe khi đang lái xe, sử dụng rượu bia, chạy xe trong hầm mà không bật đèn chiếu sáng gần đều sẽ bị tăng nặng mức tiền xử phạt.
Đặc biệt, nếu trong thời gian bị tước bằng lái xe mà vẫn tiếp tục điều khiển xe thì sẽ bị phạt từ 800.000 đồng đến 1.200.000 đồng và bị giam xe 7 ngày.
Hà Nội thành.
Hồ Chí Minh tăng viện phí với người không bảo hiểm y tế.
Cũng từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 8, các bệnh viện cơ sở khám chữa bệnh công lập của Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện điều chỉnh giá theo lộ trình.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh công lập tự chủ tài chính hoàn toàn thực hiện giá viện phí mới.
Đối với bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh công lập, tự chủ tài chính một phần hoặc phụ thuộc ngân sách nhà nước, thực hiện từ ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Về mức giá thu sẽ thực hiện 100% mức tối đa khung giá dịch vụ khám chữa bệnh, không thuộc phạm vi thanh toán của bảo hiểm y tế trong các cơ sở khám chữa bệnh công lập theo thông tư 02 của Bộ Y tế.
Quy định mới về chế độ làm việc đối với giáo viên phổ thông.
Từ bây giờ, thời gian nghỉ hè hàng năm của giáo viên sẽ là 2 tháng.
Thời gian làm việc của giáo viên dự bị đại học là 42 tuần.
Tương tự giáo viên tiểu học, giáo viên trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Tăng lương hưu, trợ cấp cho nhiều đối tượng.
Theo Nghị định 76 của Chính phủ, lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng của các đối tượng sau đây sẽ tăng thêm 7,44% so với tháng 6.
Gồm cán bộ, công chức, công nhân, viên chức và người lao động, cán bộ xã, phường, thị trấn, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động hàng tháng.
Quân nhân, công an nhân dân, người làm công tác cơ yếu, người đang hưởng trợ cấp tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp hàng tháng.
Nghị định này có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 8 tới đây. Tiếp tục bản tin an ninh ngày mới hôm nay sẽ là tiểu mục điểm báo. Mặc dù lực lượng chức năng đã áp dụng rất nhiều biện pháp để

Đường ra vào độc đạo, cửa sổ đều bị bịt kín bằng song sắt, ban công được hàn kiên cố, không có ô thoát hiểm.
Tất cả những yếu tố nói trên khiến cho người dân luôn tự đặt mình vào tình huống nguy hiểm mỗi khi có hỏa hoạn xảy ra.
Bên cạnh đó, theo trưởng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 2, khoảng 98% người dân bị tử vong khi xảy ra hỏa hoạn.
Xuất phát từ việc hít phải khói độc trước khi tiếp xúc trực tiếp với lửa.
Chính vì vậy, nếu xảy ra cháy, người dân cần dùng vải nhúng nước, cúi thấp người và cố gắng thoát thật nhanh ra ngoài.
Mặc dù Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định ngày 31 tháng 7 là thời hạn chính thức bắt buộc thịt heo về hai chợ đầu mối là Hóc Môn và Bình Điền.
Phải đeo vòng nhận diện truy xuất nguồn gốc trước khi về với các chợ lẻ trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên thì do sự thiếu tự giác chấp hành từ người chăn nuôi và không kiểm tra xử lý từ cơ quan chức năng ở các tỉnh thành.
Thế nên trong ngày đầu tiên triển khai thì chỉ có 13% thịt heo chợ đầu mối Thành phố Hồ Chí Minh có thông tin truy xuất.
Theo báo Lao Động.
Ghi nhận thực tế vào rạng sáng 31 tháng 7, khoảng 100% heo về chợ Bình Điền không được đeo vòng nhận diện truy xuất nguồn gốc.
Tại chợ Hóc Môn, chỉ một số ít xe chở heo về đây có niêm phong và đeo vòng truy xuất.
Điều đáng nói là rất nhiều thịt heo về chợ đầu mối không có nguồn gốc nhưng heo vẫn được nhập chợ.
Ban quản lý chỉ lập biên bản chung cho cả chợ rồi chờ hướng dẫn thêm.
Và câu trả lời muôn thuở từ ban quản lý ở đây vẫn là khó quản lý vì thiếu cơ sở pháp lý.
Cũng trên báo Lao động số ra sáng nay có bài viết về Diễn đàn Kinh tế Tư nhân Việt Nam.
Trong đó thì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định không có ngày nào chính phủ và Thủ tướng không làm việc với doanh nghiệp.
Qua đó thì những khó khăn và vướng mắc của doanh nghiệp đang ngày càng bộc lộ một cách rõ ràng.
Thống kê tại diễn đàn cho thấy có tới 44% doanh nghiệp bỏ lỡ cơ hội chỉ vì rào cản pháp lý.
Các rào cản trong quy định khiến doanh nghiệp chịu thiệt hại bằng cách này hay cách khác.
Các quy định chồng chéo không rõ ràng.
Thiếu hiệu quả đang khiến khu vực tư nhân tốn thêm các chi phí và thời gian không chính thức và khiến khu vực này kém cạnh tranh hơn.
Các rào cản được nêu ra bao gồm giấy phép con quá nhiều, khởi nghiệp khó hoặc không xin được giấy phép do ngành nghề kinh doanh không có trong danh mục.
Giấy phép chuyên ngành xuất nhập khẩu quá nhiều và phức tạp.
Thủ tục hành chính, tiếp cận đất đai, chính sách thuế, bảo hiểm, tiếp cận vốn, chính sách cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước đều gặp rất nhiều khó khăn.
Cần cân nhắc khi gom các tuyến xe cùng tỉnh về một bến.
Đó là tiêu đề bài viết trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Theo đó thì việc điều chuyển sắp xếp mang tính xáo trộn lớn vào cuối tháng 7 vừa qua tại bến xe Mỹ Đình đã khiến cho hàng trăm doanh nghiệp vận tải bức xúc.
Nghiêm trọng hơn, hàng chục doanh nghiệp vận tải ở các tỉnh Thái Bình, Nam Định hay Nghệ An đã phản đối việc điều chuyển luồng tuyến bằng cách dừng chạy xe, không bắt khách, chạy xe rỗng về Hà Nội.
Để rồi sau đó.
Phải trải qua khá nhiều cuộc đối thoại nảy lửa giữa các doanh nghiệp và Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, Bộ Giao thông Vận tải thì tình hình mới dần ổn định.
Hiện Bộ đã kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố tiếp tục rà soát để bố trí các tuyến xe khách chạy tỉnh một cách hợp lý, rõ ràng và tiết kiệm nhất.
Trong phần tiếp theo của chương trình, cơ quan chức năng tăng cường kiểm tra giám sát phương tiện thông qua thiết bị giám sát hành trình. Người dân hai bên đường kêu cứu vì tình trạng mất an toàn giao thông, ghi nhận thực trạng tại tỉnh Thừa Thiên Huế.